Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, ngay sau khi bão đi qua, địa phương đã huy động tổng lực lượng để khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra, giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Trường tiểu học Phú Thuận 1, huyện Phú Vang là một trong những cơ sở giáo dục chịu nhiều thiệt hại do cơn bão số 13.
Nằm ở vùng ven biển, ngôi trường này đã oằn mình hứng từng trận gió lớn, dẫn đến tốc mái bốn dãy phòng học.
Nhiều vật dụng và thiết bị phục vụ dạy học cũng đã bị hư hại.
Ngay sau khi bão tan, lực lượng bộ đội biên phòng cùng lực lượng địa phương, các thầy cô khẩn trương khắc phục thiệt hại.

Theo thống kê sơ bộ, trên địa bàn xã miền biển Phú Thuận đã có hàng loạt nhà dân bị tốc mái, nặng thì tốc hoàn toàn.
Hầu hết người dân sống ở vùng trũng sung yếu gần biển đều đã được sơ tán an toàn nên không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Lực lượng bộ đội biên phòng đến tận từng nhà thăm hỏi, nắm tình hình và có kế hoạch hỗ trợ người dân sau thiên tai.
Hiện nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tập trung công tác hỗ trợ người dân sau thiên tai, nên việc thống kê chính xác thiệt hại còn tiếp tục cập nhật.
Ước tính sơ bộ, chưa ghi nhận thương vong về người, có hơn 1.000 nhà dân bị tốc mái, một số tàu thuyền bị sóng đánh mắc cạn và bị chìm, nhiều cây xanh bị ngã đổ.